Hôm nay 13 tháng 6, Quốc hội đã bắt đầu phiên chất vấn và trả lời chất vấn của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường là thành viên chính phủ trả lời chất vấn đầu tiên.
Tư lệnh ngành thứ hai đăng đàn trả lời chất vấn là Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Trong buổi sáng, Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường nhận được nhiều câu hỏi, tập trung chất vấn về khủng hoảng thừa thịt lợn.
Và đã trả lời tương đối đầy đủ khi lý giải nguyên nhân, đồng thời nhận trách nhiệm và đưa ra giải pháp chung về vấn đề này.
Ngoài ra, Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường còn trả lời về các vấn đề nóng khác mà cử tri cả nước.
Thông qua các đại biểu Quốc hội đưa ra như nguồn vốn cho nông nghiệp.
Trong đó có gói 100.000 tỷ đồng được chính phủ ban hành để hỗ trợ ngành nông nghiệp hữu cơ về phát triển ngành tôm.
Tàu vỏ thép bị hư hỏng, xử phạt việc sản xuất kinh doanh phân bón giả, mở rộng thị trường nông sản.
Trong phiên chất vấn buổi chiều, Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đã tập trung làm rõ các nội dung về chính sách để người dân yên tâm giữ rừng.
Phát triển công nghệ chế biến, phát triển công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp, vấn đề sạt lở tại đồng bằng sông Cửu Long.
Đánh giá về phiên chất vấn và trả lời chất vấn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Mặc dù thời gian nhận nhiệm vụ chỉ mới 11 tháng, nhưng Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đã nắm rất chắc tình hình.
Nắm rõ thực trạng những vấn đề bức xúc thuộc lĩnh vực quản lý và đã trả lời thẳng thắn, ngắn gọn, nhận trách nhiệm.
Làm rõ các vấn đề được đại biểu Quốc hội nêu cũng như đề ra những giải pháp của ngành trong thời gian tới.
Tuy nhiên, vẫn còn có nhiều đại biểu cảm thấy câu trả lời chưa thỏa đáng, chưa giải đáp hết ý của câu hỏi.
Một số nội dung Bộ trưởng trả lời cũng chưa rõ.
Giải pháp đột phá và cách khắc phục thuộc trách nhiệm của Bộ.
Chiều 13 tháng 6, sau phần trả lời chất vấn trước Quốc hội của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện cũng đã đăng đàn trả lời chất vấn.
Về các bất cập trong cấp phép ca khúc của Cục Nghệ thuật biểu diễn gây phản ứng mạnh trong dư luận thời gian qua.
Bộ trưởng cho biết sự việc này xảy ra do năng lực của đội ngũ cán bộ còn hạn chế.
Tư duy nhận thức về quản lý lĩnh vực này còn theo lối cũ, chưa bắt kịp với xu thế hiện nay.
Về các băn khoăn trong thu phí quyền tác giả âm nhạc, Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện cho rằng.
Việc thu phí là có cơ sở, kể cả ở khách sạn hay quán cà phê, nhưng cách thức thu và hình thức thu còn có vấn đề.
Do vậy, Bộ đã yêu cầu Trung tâm Bảo vệ quyền tác giả âm nhạc dừng thu để rà soát lại phương thức thu cho phù hợp.
Bộ trưởng cũng khẳng định tinh thần cầu thị.
Mong muốn lắng nghe các góp ý về quy hoạch khu du lịch Sơn Trà để đảm bảo phát triển bền vững.
Bộ trưởng cho biết từ 1.600 phòng trong quy hoạch của khu du lịch này có thể giảm tiếp theo các căn cứ cụ thể.
Tại buổi chất vấn chiều ngày 13 tháng 6, Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện thẳng thắn thừa nhận.
Công tác quản lý nhà nước của ngành vẫn còn tồn tại nhiều hạn chế và bất cập.
Sáng mai, Quốc hội sẽ dành khoảng 1 giờ đồng hồ để tiếp tục chất vấn Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện.